Tại Hà Nội, Bộ Quốc phòng Việt Nam chủ tịch các hội nghị quốc phòng quân sự ASEAN năm 2025.
Đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 10 năm Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN mở rộng.
Gọi tắt là ADMM. Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Việt Nam chủ trì buổi lễ.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Đại tướng Ngô Xuân Lịch khẳng định lễ kỷ niệm 10 năm ADMM.
Là một trong những sự kiện nổi bật, tiêu biểu cho thấy tinh thần trách nhiệm cao của các quốc gia thành viên.
Đối với ADMM cộng, thể hiện quyết tâm của các nước ASEAN cũng như các nước cộng là không để dịch COVID-19.
Cản trở tiến trình hợp tác trong ADMM cộng và điều đó cũng thể hiện sự quan tâm, ủng hộ của các nước thành viên.
ADMM các nước khách mời đối với Việt Nam, nước chủ tịch ASEAN năm 2020.
Sáng 10 tháng 12 đã diễn ra lễ khai mạc Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN mở rộng ADMM+.
Lần thứ 7 theo hình thức trực tuyến dưới sự chủ trì của Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Việt Nam.
Tham dự buổi lễ tại điểm cầu Hà Nội có đại sứ và tùy viên quốc phòng.
Đại diện Đại sứ quán các nước ADMM cộng tại Việt Nam.
Tại các điểm cầu có Bộ trưởng, lãnh đạo Bộ Quốc phòng các nước ADMM cộng, Tổng thư ký ASEAN.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Đại tướng Ngô Xuân Lịch nhận định.
Với tinh thần gắn kết và chủ động thích ứng trên cơ sở các nền tảng kỹ thuật số hiện đại.
Các nước vẫn duy trì trao đổi và hợp tác thường xuyên.
Rút ngắn được khoảng cách địa lý và không gian giữa Bộ Quốc phòng và quân đội các nước.
Ngay sau khi kết thúc chương trình nghị sự ADMM cộng.
Diễn ra lễ bàn giao chức chủ tịch ADMM, ADMM cộng cho nước Brunei.
Trên cương vị Chủ tịch ASEAN năm 2020.
Bộ Quốc phòng Việt Nam tin tưởng rằng Brunei tiếp tục phát huy tinh thần hợp tác quốc phòng.
Vì một ASEAN gắn kết, chủ động và thích ứng.